Hòa trong không khí hân hoan vui tươi của phụ nữ trên toàn thế giới, tối ngày 8 tháng 3, Tổng hội người Campuchia gốc Việt Nam cùng Hội Phụ nữ người Việt Nam tại Campuchia đã tổ chức buổi gặp mặt kỷ niệm 108 năm Ngày Quốc tế Phụ nữ và ghi nhận những đóng góp của phụ nữ Việt kiều Campuchia.
Tại buổi gặp mặt, Chủ tịch Hội Phụ nữ người Việt Nam tại Campuchia bà Hoàng Hoa khẳng định, nhiều thập kỷ qua, phát huy truyền thống phẩm giá người phụ nữ Việt Nam anh hùng bất khuất, trung hậu đảm đang và tinh thần đấu tranh của phụ nữ lao động toàn thế giới.
Các thế hệ phụ nữ Việt kiều tại Campuchia đã luôn phấn đấu lao động cần cù, nêu cao tinh thần đoàn kết, tương thân tương ái, giúp đỡ nhau vượt khó, trao đổi kinh nghiệm làm ăn kinh doanh, nuôi dạy con cháu.
Tích cực tham gia xây dựng, nâng cao vị thế cộng đồng Việt kiều tại Campuchia và luôn hướng về Tổ quốc.
Trong không khí vui tươi ấm cúng, Tổng hội người Campuchia gốc Việt Nam và một số cơ quan Việt Nam gửi tới chị em những lời chúc mừng nồng nhiệt, những bó hoa tươi thắm để tôn vinh, động viên và tri ân những đóng góp của chị em kiều bào.